Sáng nay 25 tháng 1, tức mùng 1 Tết Canh Tý 2020, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội đã đến dâng hương tại tượng đài vua Lý Thái Tổ.
Đền Ngọc Sơn và tượng đài vua Lê Thái Tổ, di tích lịch sử văn hóa đình Nam Hương.
Các đồng chí lãnh đạo thành phố đã bày tỏ lòng thành kính, tưởng nhớ công ơn của các vị tiên hiền.
Đã xây dựng và bảo vệ Thăng Long Hà Nội và non sông đất nước, bồi đắp những giá trị lịch sử.
Văn hóa nghìn năm cho thủ đô, niềm tự hào của cả nước.
Lãnh đạo Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Hà Nội quyết tâm phát huy truyền thống đoàn kết.
Chung sức, chung lòng xây dựng và phát triển thủ đô, xứng đáng với vai trò là trung tâm chính trị.
Hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế.
Một động lực phát triển của vùng đồng bằng sông Hồng và cả nước.